Trong sáng nay ở khu vực Bắc Bộ vẫn còn nhiều điểm có mưa vừa mưa to, đến trưa và chiều nay mưa giảm dần, đến tối và đêm nay mưa rông sẽ quay trở lại.
Khu vực Trung Du và vùng đồng bằng ven biển sẽ là những nơi xuất hiện mưa vừa, mưa to và rông mạnh. Nền nhiệt cả ngày ở Bắc Bộ chỉ giao động từ 28 đến 31 độ.
Trong khi đó, khu vực miền Trung vẫn có nắng nóng chảy dài suốt từ Quảng Bình trở vào cho đến Quảng Ngãi, nhưng cường độ không còn gay gắt như những ngày trước nữa.
Dự báo nhiệt độ trong ngày hôm nay ở khu vực này phổ biến từ 35 đến 36 độ. Trong khi đó, khu vực Bắc Trung Bộ cũng như là cả khu vực Nam Trung Bộ nhiệt độ thấp hơn, dao động ở mức 32 đến 34 độ.
Riêng đối với Thanh Hóa, buổi sáng trời vẫn còn có mưa, sau đó mưa mới giảm nên nhiệt độ chỉ ở mức 30 ba mươi một độ.
Ở phía Nam, hôm nay Tây Nguyên và Nam Bộ tiếp tục chịu tác động của gió mùa Tây Nam hoạt động với cường độ trung bình.
Khoảng thời gian sáng và trưa trên cả hai khu vực vẫn duy trì trạng thái tạnh giáo, có nắng.
Nhiệt độ ở Tây Nguyên phổ biến ở mức 29 ba mươi một độ, còn Nam Bộ có mức nhiệt là từ 32 cho đến 34 độ.
Sau đó đến chiều tối sẽ có mưa rào và rông trên diện rộng, cục bộ có những nơi có mưa vừa, mưa to và rông, nên người dân vẫn cần hết sức lưu ý.
Trên biển trong ngày hôm nay, thời tiết xấu tiếp tục xảy ra ở khu vực Vịnh Bắc Bộ cũng như các vùng biển phía Nam.
Bao gồm khu vực biển từ Bình Thuận trở vào đến Cà Mau, Cà Mau đến Kiên Giang và khu vực phía nam của Biển Đông.
Với mưa rào và rông rải rác, tầm nhìn xa vì thế giảm thấp.
Đồng thời trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh, người dân cần hết sức cảnh giác.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.